Xin được chuyển sang phần tin quốc tế.
Ngân hàng Thế giới WB đã thông qua khoản vay trị giá 1,5 tỷ đô la Mỹ.
Được chính phủ Nhật Bản bảo lãnh dành cho Ukraine.
Để giải quyết các nhu cầu của người dân phải sơ tán và hỗ trợ cải cách ở quốc gia này.
Đây là một phần trong gói hỗ trợ quốc tế dành cho Kiev.
Để đáp ứng nhu cầu tài chính trong năm 2024.
Khoản vay sẽ giúp giải quyết nhu cầu của những người bị ảnh hưởng.
Và phải sơ tán vì xung đột bằng cách cung cấp cứu trợ cho các hộ gia đình.
Hỗ trợ cải cách nhằm tăng cường tính minh bạch và trách nhiệm giải trình các khoản chi tiêu công.
Và giúp các thị trường hoạt động tốt hơn trong và sau xung đột.
Cũng như góp phần phục hồi kinh tế thông qua cải cách.
Cùng với WB, Quỹ tiền tệ quốc tế IMF cũng đã hoàn thành đợt đánh giá đầu tiên.
Về chương trình cho vay trị giá 15,6 tỷ đô la Mỹ dành cho Ukraine.
Cho phép chính quyền Kiev ngay lập tức rút 890 triệu đô la Mỹ để hỗ trợ ngân sách nước này.
Kể từ khi xảy ra xung đột với Nga vào hồi tháng 2 năm 2022.
Các nhà tài trợ bên ngoài đã cung cấp 59 tỷ đô la Mỹ nhằm đáp ứng nhu cầu tài chính của.